các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
Đây không phải là các trường hợp thí điểm cách ly tại nhà của Sở Y tế Hà Nội.
Mà quận làm theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Theo đó, quận cho phép tất cả những trường hợp F1 thuộc bốn nhóm.
Người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em mà gia đình có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Đủ điều kiện theo như ông Tuấn nói là gia đình có phòng riêng.
Nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc, thu gom rác thải đúng quy định.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm.
Hiện quận có phường Phú Đô là vùng đỏ, nguy cơ rất cao, duy nhất ở Hà Nội.
Trong phường cũng có những F1 thuộc 4 nhóm đối tượng trên đây đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Không chỉ riêng phường Trung Văn, Phú Đô mà tất cả 10 phường ở quận đều áp dụng như thế.
Hiện có hàng trăm F1 ở quận Nam Từ Liêm đang được cách ly tại nhà, theo ông Tuấn.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cũng cho hay.
Từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Tức trẻ em là F1 có đủ điều kiện cũng được cách ly tại nhà.
Ngoài việc gia đình phải đủ điều kiện như trên đây, quận Nam Từ Liêm còn thiết lập kết nối.
Giữa các F1 với hệ thống y tế của địa phương.
Theo ông Tuấn cho rằng đây coi như là dịp tập dợt chuẩn bị cho việc trạm y tế lưu động.
Theo dõi điều trị f không triệu chứng khi thành phố triển khai.
Cho rằng việc triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà là rất cần thiết, ông Tuấn đưa ra ví dụ thực tế.
Hiện quận Nam Từ Liêm có 4 khu cách ly tập trung, gồm hai khách sạn cách ly tổ bay.
Người nhập cảnh F1 và hai khu cách ly do chính quyền quản lý, đang quản lý khoảng 400 người.
Hôm qua, quận kích hoạt khu cách ly tập trung tại trường trung học phổ thông Trí Đức.
Chỉ một ngày nhận 120 trường hợp.
Với tần suất này, chỉ 3 ngày thôi là có thể quá tải.
Nhân sự rất thiếu, quận đang huy động y tế tư nhân vận hành hai khu cách ly tập trung.
Ông Tuấn cho hay quận đang trình công văn đề nghị Sở Y tế và Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép thí điểm cách ly F1 tại nhà ngoài bốn đối tượng kể trên.
Đồng quan điểm này, một số chuyên gia đề nghị thành phố nên tính tới phương án.
Quản lý F1, F tại nhà sớm với những bước đi phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Bởi cách ly F1 tại nhà giúp cho người cách ly đỡ tốn kém, bớt bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Chưa kể dự phòng tình huống lây chéo nếu trong khu cách ly tập trung không tuân thủ.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết thêm.
Tới đây, thành phố sẽ không đưa F không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động tại các địa phương cũng tương tự điều trị tại nhà.
Bởi các trạm y tế lưu động này không cố định, không điều trị tập trung.
Các quận huyện xã phường đều phải có địa điểm để điều trị cho f không triệu chứng.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã lưu động được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn.
Quỹ ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo bộ phận liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc.
Để sẵn sàng thiết lập thêm trạm y tế lưu động.
Vì sao ca mắc COVID-19 cộng đồng tại Hà Nội gia tăng?
Từ ngày 1 đến ngày 13 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 513 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Thêm nhiều khu vực bị phong tỏa.
Tuy nhiên, dường như người dân không còn quá hoang mang với số lượng tăng ca mắc mới này.
Vì họ cho rằng đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine và tâm lý sống chung với dịch bệnh đã ổn định.
Nhưng theo khuyến cáo của chuyên gia, không vì đã tiêm vaccine mà người dân chủ quan.
Không tuân thủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Theo ghi nhận mới nhất, trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Tại một số điểm dịch vụ ăn uống, công viên, nơi vui chơi, người dân đổ đến khá đông.
Ở đường Trích Sài, người dân tập thể dục, trẻ em được bố mẹ cho ra vui chơi khá nhiều.
Các bé đều đeo khẩu trang, nhưng cũng có người không đeo khẩu trang.
Anh Phạm Văn Hưng ở phường Bưởi, quận Tây Hồ cho biết.
Trẻ em ở trong nhà quá lâu rồi, hôm nay tôi cho các con ra hồ để các cháu hoạt động, hít thở khí trời.
Các cháu đều vui vẻ và hiếu động lắm.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh lại băn khoăn khi trẻ chưa được tiêm vaccine thì nên hạn chế cho các cháu ra khỏi nhà.
Chị Phạm Hồng Nhung ở phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai cho biết.
Tôi khá lo vì các cháu chưa tiêm vaccine, nguy cơ lây nhiễm luôn hiện hữu, khi ra đường không biết ai là F.
Nhiều người đã tiêm vaccine mắc covid mười chín không có triệu chứng nên phải cảnh giác.
Hầu như con tôi chỉ ở trong nhà, không ra ngoài, trừ khi cháu bị ốm phải đến viện hoặc đi tiêm phòng vaccine.
Bên cạnh những người có ý thức tuân thủ 5K, còn nhiều người chưa thực hiện nghiêm.
Như vẫn đến nơi tụ tập đông người hoặc không đeo khẩu trang và không có thói quen quét mã QR tại điểm đến.
Chúng tôi thấy khách khá đông, hầu như thực khách đều không đeo khẩu trang.
Tình trạng cũng tương tự ở một số nhà hàng.
Anh Phạm Quốc Dũng, một nhân viên nhà hàng cho biết.
Chúng tôi vẫn nhắc nhở khách đeo khẩu trang, nhưng khách bảo đeo thì làm sao mà ăn, uống được.
Có những bàn tiệc khoảng 15-20 người liên hoan, ăn uống chúc tụng diễn ra bình thường.
Nếu như có F thì khó tránh khỏi lây nhiễm.
Trong những ngày vừa qua, Hà Nội ghi nhận số ca mắc tăng cao.
Trong đó có nhiều f đã tiêm 1 đến 2.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng, Bộ Y tế.
Các bố mẹ cần phải tuân thủ 5K để tránh bị lây nhiễm và lây sang con mình.
Ông Phu cũng dẫn chứng 85% người đã tiêm vaccine ở tp hcm nhiễm covid mười chín.
Trong khi tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín mũi một cho người dân từ mười tám tuổi trở lên ở Hà Nội đã đạt khoảng 93.
tuy nhiên chỉ mới gần bảy người đã tiêm vaccine covid mười chín
Số này được tiêm đủ hai mũi.
Đặc biệt với nhóm người trên 50 tuổi, tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 lại thấp hơn các nhóm khác.
Vì vậy, người dân không được chủ quan, phải luôn nghĩ xung quanh mình có thể có F để nâng cao ý thức phòng bệnh.
Ngày 12 tháng 11 vừa qua, Hà Nội đã phải thay đổi cấp độ dịch ở một số xã phường.
Trên toàn thành phố, Hà Nội vẫn đang đánh giá dịch COVID-19 ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19.
Nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Quận huyện thị xã của thành phố đều đạt cấp độ hai.
Tuy nhiên có 4 xã phường ở cấp độ 3, tăng thêm một phường.
Và có duy nhất phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm lên cấp độ 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
theo cdc hà nội xuất hiện từ ngày chín mười một đến ngày mười ba mười một ổ dịch phường phú đô có chín mươi một ca covid mười chín
trong mười bốn ngày gần đây có năm xã phường ở hà nội ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng
Bốn ngày gần đây có 5 xã phường ở Hà Nội ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Trước số ca mắc của Hà Nội liên tục tăng cao, có gần 5.800 ca trong đợt dịch thứ tư và hơn 23.000 F1 phải cách ly.
Nhiều chuyên gia cho rằng Hà Nội nên triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà và phải làm thí điểm thì mới biết bất cập ở đâu.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, trong bối cảnh Hà Nội là địa phương tiếp tục có số ca nhiễm.
Trong cộng đồng gia tăng thời gian qua, cần phải tính toán sớm việc cách ly F1 tại nhà.
Trước đó, bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Hiện Hà Nội chưa có chủ trương cách ly F1 và điều trị F nhẹ tại nhà.
Bởi các khu cách ly tập trung của Hà Nội vẫn đảm bảo đủ chỗ cách ly, không bị quá tải.
Ý thức của một bộ phận người dân còn chưa cao. Nếu cách ly tại nhà không tuân thủ chặt chẽ quy định.
Sẽ có nguy cơ lây chéo cho người trong gia đình.
Và cộng đồng. Việc đưa F0 đi cách ly tập trung để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh còn phức tạp, Hà Nội đã dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trạm y tế lưu động đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Những ngày qua, Sở Y tế Hà Nội đã thực nghiệm một số trạm y tế lưu động trước khi vận hành chính thức.
Nhiều quận huyện của thành phố đã lên kế hoạch thành lập các trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ theo dõi sức khỏe của người cách ly y tế tại nhà.
Trong trường hợp số ca mắc tăng cao. Các trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý, theo dõi, hỗ trợ các trường hợp F1, F2 đang cách ly tại nhà.
Và chăm sóc sức khỏe của người dân trên địa bàn, bên cạnh trạm y tế đang có sẵn.
Hiện nay, theo nghị quyết 128, các địa phương đã nới lỏng các hoạt động cũng như nới lỏng việc đi lại.
Và chấp nhận không thể zero covid.
Vì thế số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn tiếp tục gia tăng.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình và gia đình, cộng đồng.
Mỗi người dân cần có ý thức tuân thủ 5K để phòng chống dịch.